Thưa quý vị, vào ngày hôm qua, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Thị Bích Hạnh, Phó Cục trưởng Cục Thuế tp hcm.
Cùng bị khởi tố với bà Hạnh còn có một số người khác.
Đây là diễn biến mới nhất trong quá trình điều tra bổ sung vụ án lừa đảo lạm dụng chức vụ.
Vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới, sản xuất hàng giả, buôn lậu, nhận hối lộ.
Xảy ra tại tp hcm và các tỉnh phía Nam liên quan đến công ty Thu Đức House.
Bà Hạnh bị điều tra về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí theo điều 219 Bộ luật hình sự.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phê chuẩn các quyết định và lệnh nêu trên.
Với hành vi cố ý gây thương tích, công an thị xã Hòa Thành, tỉnh Tây Ninh.
Vừa tạm giữ hình sự 11 đối tượng cùng chú tại tỉnh Tây Ninh để điều tra làm rõ về hành vi trên.
Quá trình điều tra ban đầu xác định trước đó Nguyễn Trần Phước Tâm nợ tiền.
Của người tên Quan Nhị Kha.
Không rõ lai lịch nên Kha đã nhờ cháu hẹn Tâm ra giải quyết mâu thuẫn.
Tại khu vực cầu K 13 huyện Dương Minh Châu.
Tối ngày 6 tháng 11, Tâm rủ thêm nhóm bạn của mình khoảng 14 người chuẩn bị hung khí.
Mua xăng về làm bom xăng.
Trên đường đi tìm nhóm cháu của Kha, nhóm của Tâm gặp một nhóm đang chạy ngược chiều.
Nên dừng xe chặn đánh và phát hiện nhầm người.
Lúc này nhóm của Tâm thấy một người trong nhóm kia có cầm một vật giống súng.
Thấy vậy Cao Huy Vũ dùng cây ba chĩa nhọn đâm khiến một người bị thương.
Lực lượng công an đã truy xét và triệu tập được 11 đối tượng, tạm giữ một cây kiếm tự chế.
Bốn cây rượu, 6 cây ba chỉ nhọn, một lọ thủy tinh chứa xăng, một bình nhựa chứa xăng.
Hai xe mô tô và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Thưa quý vị và các bạn, tình trạng các đối tượng tội phạm hình sự, tội phạm ma túy.
Có hành vi tàng trữ sử dụng vũ khí nóng vẫn tiềm ẩn phức tạp.
Qua việc triệt phá các băng ổ nhóm tội phạm hình sự, các đường dây tội phạm ma túy.
Đều cho thấy là hầu hết các đối tượng đều có hành vi tàng trữ và sử dụng các loại vũ khí nóng.
Như súng quân dụng, dao kiếm, mã tấu vào mục đích phục vụ hoạt động phạm tội của mình.
Gây ra nhiều khó khăn cho lực lượng công an khi đấu tranh triệt phá.
Phản ánh ngay sau đây của phóng viên thời sự.
Qua công tác nắm tình hình địa bàn, quản lý chặt chẽ các đối tượng có biểu hiện nghi vấn.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Phú Thọ đã bắt quả tang đối tượng.
Thẩm Quốc Hùng, sinh năm 1986, chú thị trấn Yên Lập, tỉnh Phú Thọ.
Có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Cơ quan công an đã thu giữ tăng vật là các loại ma túy dạng thuốc lắc, ma túy đá và heroin.
Số ma túy này Hùng khai nhận để bản thân sử dụng và bán lẻ cho các đối tượng có nhu cầu.
Được cái thông tin của quần chúng và cái thời gian gần đây thì đối tượng Hùng có biểu hiện lại.
Tiếp tục bán ma túy thì đội cũng đã lập kế hoạch và đề xuất lãnh đạo phòng pc 4 cho đấu tranh.
Sau khi mà đối tượng mất cảnh giác và mở cửa thì các trinh sát đã vào bắt giữ đối tượng.
Và trong thu giữ tại trên người đối tượng 5 gói heroin, một gói ma túy đá và một gói thuốc lắc.
Thi hành lệnh khám xét khẩn cấp chỗ ở của Thẩm Quốc Hùng.
Cơ quan công an đã thu giữ hai khẩu súng có chữ Made in China.
Dài khoảng 17 cm, 10 viên đạn và 12 ống thép đựng đạn cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Những khẩu súng này từ loại súng đồ chơi có thân bằng kim loại, Hùng mua trên mạng.
Sau đó đặt mua thêm các linh kiện để chế tạo thành loại súng bắn đạn thể thao có độ sát thương cao. Vâng, thì cái súng đấy là thời gian trước em mua ở trên mạng xã hội. Em mua thì em về mục đích thì chế lại xem có được như nó quảng cáo hay không. Từ súng đồ chơi chế sang sang để độ lên để bắn đạn thể thao ấy. Hành vi của đối tượng Thẩm.
Quốc Hùng là rất nguy hiểm nếu không được kịp thời đấu tranh ngăn chặn. Cũng theo cơ quan công an, các.

hùng đặt súng đồ chơi có chữ metincharge

Nghiệp vụ, nghi phạm được xác định là Huỳnh Hữu Đan, 21 tuổi, quê ở tỉnh Phú Yên, là nhân viên của quán. Khi tan ca vào lúc 1 giờ 30 sáng, tôi có về rồi tôi đã quay trở lại quán và đột nhập.
hùng đặt súng đồ chơi có chữ metincharge dài khoảng mười bảy cm mười viên đạn và mười hai ống thép đạn có độ sát thương cao

hùng đặt súng đồ chơi có chữ metincharge dài khoảng mười bảy cm mười viên đạn có độ sát thương cao
Qua đấu tranh, hai đối tượng khai nhận vừa lên tp hcm mua ma túy về Biên Hòa để sử dụng và tìm người sơ hở để trộm cắp tài sản thì bị lực lượng công an phát hiện.
Được biết đối tượng Minh có 3 tiền án về tội cướp tài sản, chống người thi hành công vụ và mua bán trái phép chất ma túy.
Võ Đình Vinh cũng có hai tiền án về tội mua bán sử dụng trái phép chất ma túy, trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Từ ngày 15 tháng 11 năm 2022 đến ngày 5 tháng 2 năm 2023.
Lực lượng cảnh sát, công an, an ninh toàn quốc phối hợp mở đợt cao điểm đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong dịp Tết và lễ hội xuân 2023.
Đợt cao điểm này nhằm bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ, đường sắt và đường thủy.
Kịp thời phòng ngừa, phát hiện, ngăn chặn và tập trung xử lý từ gốc các hành vi vi phạm là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến tai nạn giao thông.
Nhất là các vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng, phòng ngừa, làm giảm ủn tắc giao thông.
Đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm hoạt động trên các tuyến giao thông.
Ngăn chặn và xử lý nghiêm các vụ tụ tập gây dối trật tự công cộng, đua xe trái phép.
Phục vụ nhu cầu đi lại, vui chơi lễ hội, vận tải hành khách, hàng hóa của nhân dân trong dịp cuối năm.
Lễ Noel năm 2022, Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Quý Mão và các lễ hội đầu xuân 2024.
Cơ quan cảnh sát điều tra huyện Thường Tín, Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với Vũ Tá Đăng.
Sinh năm 1994, trú tại Hoàng Mai, Hà Nội, về tội cố ý gây thương tích.
Theo điều tra, Đăng có mâu thuẫn với nạn nhân sinh năm 1972 trú tại Thường Tín, Hà Nội.
Đăng có gọi cho Nguyễn Huy Hoàng sinh năm 2000 đi giải quyết mâu thuẫn.
Vào chiều ngày 15 tháng 7 năm 2022, hai đối tượng chở nhau đến dốc Vân La, xã Hồng Vân.
Khi thấy nạn nhân đang đi bộ, Đăng cầm dao chém đứt chân nạn nhân rồi bỏ trốn.
Căn cứ vào tài liệu điều tra, Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hà Nội.
Phối hợp với công an huyện Thường Tín.
Và các đơn vị nghiệp vụ đã bắt giữ Nguyễn Huy Hoàng.
Tuy nhiên, đối tượng Vũ Tá Đăng đã bỏ trốn và bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thường Tín.
Đã ra quyết định truy nã về tội cố ý gây thương tích.
Nếu phát hiện đối tượng ở đâu, người dân có thể báo ngay cho công an huyện Thường Tín.
Theo số điện thoại 0945 413 688, cơ quan công an nơi gần nhất, tổng đài 113.
Hoặc cung cấp thông tin qua trang Facebook Công an tp Hà Nội.
Cơ quan công an yêu cầu đối tượng truy nã ra đầu thú để hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Thời gian qua, trên địa bàn Hà Tĩnh đã liên tiếp xảy ra nhiều vụ việc lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trên không gian mạng dưới nhiều hình thức tinh vi xảo quyệt, gây thiệt hại hàng tỷ đồng của người dân.
Thực hiện phương châm lấy đấu tranh làm trung tâm, phòng ngừa làm chủ đạo.
Vừa qua, Công an Hà Tĩnh đã tăng cường công tác tuyên truyền, hướng dẫn đến tận từng hộ dân trên địa bàn.
Ghi nhận ngay sau đây của phóng viên thời sự.
Do thiếu hiểu biết về các phương thức thủ đoạn lừa đảo của các đối tượng trên không gian mạng.
Vừa qua, chị Nguyễn Thị Hòa, sinh năm 1980, trú tại địa bàn xã Thạch Sơn, huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Đã bị các đối tượng thông qua mạng xã hội Facebook lừa đảo chiếm đoạt số tiền 120 triệu đồng.
Ngay sau khi tiếp nhận trình báo, lực lượng công an huyện Thạch Hà, Hà Tĩnh đã khẩn trương vào cuộc.
Áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, bắt giữ thành công ba đối tượng.
Thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt số tiền nói trên.
Trước đấy là do là gia đình nhà chị là thiếu hiểu biết về cái cách phương cách lừa đảo của các cái đối tượng ở trên mạng xã hội á, thì cũng đã bị là đối tượng là lừa đảo một số tiền, chiếm đoạt số tiền rất là lớn, nhưng mà cũng rất may mắn là các cái chiến sĩ công an ở huyện Thạch Hà đã giúp đỡ gia đình nhà chị bắt đối tượng và lấy lại tiền cho gia đình. Theo thống kê từ đầu năm 2022 đến nay, trên địa bàn huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Xảy ra 38 vụ liên quan đến tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Từ công tác điều tra khám phá các vụ án, lực lượng chức năng xác định một trong những nguyên nhân cơ bản.
Tạo điều kiện cho loại tội phạm này gia tăng xuất phát từ chính sự thiếu hiểu biết của người dân.
Về phương thức, thủ đoạn hoạt động của các đối tượng dẫn đến dễ bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng. Đội cảnh sát hình sự là chủ công đã.

Phối hợp với các ban ngành đoàn thể tổ chức tuyên truyền.
Đến tận cơ sở, chỉ đạo công an cấp xã là tổ chức dán tuyên truyền đến từng hộ dân. Theo đó, cán bộ chiến sĩ trên địa bàn huyện Thạch Hà đã tích cực tổ chức công tác tuyên truyền với nhiều hình thức thiết thực như tổ chức tuyên truyền tập trung tại các nhà văn hóa thôn.
Tuyên truyền lồng ghép vào các cuộc hội họp, sinh hoạt, phát, dán pano, áp phích.
Và đặc biệt, cán bộ chiến sĩ đã trực tiếp đi từng ngõ, gõ từng nhà, đến từng hộ dân để tuyên truyền.
Với mong muốn người dân được trang bị đầy đủ các kiến thức cần thiết.
Từ đó có ý thức cảnh giác để tự bảo vệ tài sản của bản thân và gia đình. Cá nhân bản thân.
với sự quyết liệt và đồng bộ trong triển khai thực hiện tính đến hiện tại
công an huyện thạch hà hà tĩnh đã hoàn thiện việc tuyên truyền các phương thức thủ đoạn lừa đảo

Công an huyện Thạch Hà, Hà Tĩnh đã hoàn thiện việc tuyên truyền các phương thức thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt.
Tài sản qua không gian mạng đến 100% hộ dân và nhận được sự đồng tình ủng hộ cao của quần chúng nhân dân.
Nhờ đó, tình trạng tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng xã hội trên địa bàn.
Từng bước được kiềm chế, bảo vệ an toàn tài sản cho nhân dân.
Với hành vi sử dụng ma túy, 16 thanh niên bị công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng tạm giữ hình sự.
Bất ngờ đột kích quán karaoke Amigo số 44 đường Trần Khánh Dư, thành phố Đà Lạt.
Lực lượng công an phát hiện dưới hầm có 16 thanh niên đang có biểu hiện phê ma túy.
Tại hiện trường có nhiều dụng cụ như đĩa xứ, thẻ nhựa, viên thuốc nén màu xám.
Cùng một ít chất màu trắng nghi là ma túy.
Qua test nhanh, 16 trên 16 người đều dương tính với chất ma túy.
Điều đáng chú ý là khu vực tầng hầm của quán karaoke này đã bị đình chỉ từ ngày 14 tháng 10.
Để đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Từ ngày 15 tháng 11 năm 2022 đến ngày 5 tháng 2 năm hai nghìn.
Hai mươi ba, lực lượng cảnh sát công an an ninh toàn quốc phối hợp mở đợt cao điểm đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trong dịp Tết và lễ hội xuân 2023.
Đợt cao điểm này nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường bộ, đường sắt và đường thủy.
Kịp thời phòng ngừa, phát hiện, ngăn chặn và tập trung xử lý từ gốc các hành vi vi phạm.
Là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến tai nạn giao thông, nhất là các vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Phòng ngừa, làm giảm ủn tắc giao thông, đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm hoạt động trên các tuyến giao thông.
Ngăn chặn và xử lý nghiêm các vụ tụ tập gây dối trật tự công cộng, đua xe trái phép.
Phục vụ nhu cầu đi lại vui chơi lễ hội, vận tải hành khách hàng hóa của nhân dân trong dịp cuối năm.
Lễ Noel năm 2022, Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Quý Mão và các lễ hội đầu xuân năm 2023.
Trước tình trạng khăn hiếm xăng dầu thì nhiều cây xăng đã đóng cửa.
Người dân chật vật đi mua xăng tại các cây tự phát.
Ubnd tp Hà Nội vừa ban hành văn bản thực hiện công điện của Thủ tướng về việc quản lý.
Điều hành mặt hàng xăng dầu, trong đó Hà Nội đã chỉ ra chỉ đạo dẹp bỏ tình hình trạng này.
Nội dung công văn nêu rõ, những ngày vừa qua, lợi dụng nhu cầu mua xăng dầu của người tiêu dùng tăng cao.
Xuất hiện tình trạng mua bán xăng dầu qua các bình can chai lọ không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Không đảm bảo chất lượng tại một số điểm bán xăng dầu tự phát trên một số tuyến đường ở địa bàn tp.
Ubnd tp Hà Nội đã yêu cầu các cơ quan ban ngành chủ động vào cuộc quyết liệt.
Nhằm giải quyết triệt để hoạt động bán xăng dầu tự phát bằng các chai lọ bình can trên các tuyến đường thuộc địa bàn quản lý.
Tuyệt đối không để xảy ra tình trạng kinh doanh xăng dầu trái phép.
Các điểm bán xăng dầu tự phát nhằm trục lợi gây bất ổn trong thị trường xăng dầu.
Có nguy cơ cao gây ra cháy nổ, mất an ninh trật tự, cảnh quan đường phố và an toàn giao thông cho người đi đường.